Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh Đông Bắc Bộ không còn chịu tác động của các hình thế gây mưa.
Thay vào đó là ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây nên trời phổ biến là không mưa, có nắng vào trưa chiều.
Nhiệt độ có xu hướng tăng dần, cao nhất vào ngày 1 tháng 4 có thể đạt mức là 32 ba mươi 35 độ, có nơi cao hơn, nắng nóng xảy ra cục bộ.
Khu vực Tây Bắc Bộ nằm gần với vùng áp thấp nóng phía Tây nên có nắng với cường độ mạnh hơn.
Từ ngày mai sẽ có nơi chạm ngưỡng nắng nóng 35, 36 độ, các ngày sau sẽ gia tăng hơn về cường độ và diện.
Người dân chú ý có các biện pháp phòng chống nắng nóng đầu mùa.
Các tỉnh thành miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, các hình thế gây mưa không hoạt động, vùng thấp nóng phía Tây.
Chi phối và hiệu ứng gió phơn yếu nên từ ngày mai nền nhiệt cũng có xu hướng là tăng đáng kể, có khả năng xuất hiện.
Nắng nóng cục bộ ở các tỉnh phía tây của khu vực này trước, sau đó từ ngày 31 tháng 3 sang đến đầu tháng 4.
Nắng nóng sẽ tiếp tục lan rộng sang các tỉnh thành khác của khu vực.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết vẫn ổn định, phổ biến là tình trạng ngày nắng với cường độ vừa phải.
Với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn ở các tỉnh phía Bắc khu vực.
Mưa rông nếu có cũng chỉ xuất hiện vào thời điểm chiều tối và đêm với lượng không đáng kể.
Khu vực vùng cao Tây Nguyên do điều kiện địa hình nên mức nhiệt về đêm và sáng trong khoảng là từ 20 đến 23 độ.
Và nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ, cục bộ có nơi trên 35 độ.
Thời tiết khô nóng kéo dài, người dân cần nâng cao ý thức phòng chống cháy rừng khi mức độ cảnh báo cháy rừng.
Tại đây ở cấp 4 và cấp 5.
Đến với khu vực Nam Bộ, trong những ngày tới, nắng nóng duy trì diện rộng với nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ.
Trời nắng nóng, đi cùng với đó là độ ẩm giảm thấp nên nguy cơ hỏa hoạn ở khu vực dân cư tăng cao.
Người dân cần chú ý đề phòng để đảm bảo an toàn.
Người và tài sản.